Bên cạnh đó, Bộ Giao thông Vận tải vừa gửi Văn phòng Chính phủ kiến nghị khôi phục.
Mở lại đường bay quốc tế thường lệ theo đề nghị của các hãng hàng không từ ngày 15 tháng 12 tới.
Văn bản do Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Anh Tuấn ký nêu rõ.
Bộ đã làm việc với đại diện các hãng hàng không của Việt Nam về những khó khăn và giải pháp khôi phục.
Khai thác các đường bay quốc tế như thường lệ.
Các hãng hàng không, doanh nghiệp hàng không đều kiến nghị nối lại các chuyến bay thường lệ quốc tế chở khách.
Tuy nhiên, để các đường bay hoạt động hiệu quả, các hãng đề xuất dỡ bỏ quy định cách ly đối với hành khách.
Đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trước chuyến bay.
Đại diện các bộ ngành cũng đã bày tỏ quan điểm thống nhất chủ trương.
và sự cần thiết khôi phục khai thác hàng không quốc tế.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân, du khách.
Và thích ứng linh hoạt, hiệu quả với dịch COVID-19.
Trong đó, Bộ Y tế đang xây dựng hướng dẫn nới lỏng quy định cách ly với khách nhập cảnh.
Bộ Ngoại giao đang đàm phán với các đối tác để công nhận lẫn nhau về hộ chiếu vaccine.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất hai giai đoạn thí điểm.
Theo đó, trong giai đoạn 1, 2 tuần từ thời điểm áp dụng dự kiến bắt đầu thực hiện.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2021, tổ chức chuyến bay thường lệ giữa Việt Nam.
Và các thị trường có hệ số an toàn cao gồm Bắc Kinh Trung Quốc.
Tokyo Nhật Bản, Seoul Hàn Quốc, Đài Bắc Đài Loan, Bangkok Thái Lan, Singapore.
Viên Chăn của Lào, Phnom Penh Campuchia, San Francisco hoặc Los Angeles, Hoa Kỳ.
Các chuyến bay quốc tế trong thời gian này sẽ về hai cảng hàng không quốc tế là Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Tần suất hoạt động 4 chuyến một tuần một chiều cho mỗi bên, dự kiến tổng lượng khách nhập cảnh Việt Nam.
Khoảng 14.000 người một tuần.
Trong giai đoạn 2, thực hiện trong thời gian một tháng kể từ khi kết thúc.
Giai đoạn 1 dự kiến bắt đầu thực hiện từ tháng 1 năm 2025.
Ngoài chính thị trường trên, Bộ Giao thông Vận tải mở thêm các đường bay đi đến Kuala Lumpur của Malaysia.
Hồng Kông Trung Quốc, Paris, Pháp, Frankfurt, Đức, Sydney, Australia và Moscow của Nga.
Ở giai đoạn này, ngoài Nội Bài, Tân Sơn Nhất, các cảng hàng không quốc tế đề xuất tiếp nhận gồm.
Đà Nẵng, Cam Ranh, Phú Quốc và Vân Đồn.
Tần suất dự kiến tăng lên 7 chuyến một tuần một chiều.
Cho mỗi bên, dự kiến tổng lượng khách nhập cảnh Việt Nam khoảng 40.000 người một tuần.
Trong thời gian thực hiện giai đoạn 2 thí điểm khôi phục các đường bay quốc tế.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ tổ chức tổng kết đánh giá để tham mưu việc khôi phục hoạt động khai thác quốc tế thường lệ như trước đây.
Để đảm bảo tính khả thi nối lại các chuyến bay quốc tế thường lệ chở khách.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, cần sớm có hướng dẫn dỡ bỏ quy định cách ly đối với hành khách.
Đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 bằng phương pháp xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Hoặc RT-PCR trong vòng 72 giờ trước chuyến bay.
Ngoài ra, cần có phần mềm khai báo y tế thống nhất để phục vụ công tác kiểm soát.
Truy vết người nhập cảnh.
Bộ Giao thông Vận tải cũng kiến nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét.
Giao cho Bộ Y tế hướng dẫn và công bố điều kiện.
Thời điểm thực hiện miễn cách ly đối với những người nhập cảnh Việt Nam.
Bộ Ngoại giao chủ trì đàm phán sớm nhất, thống nhất các nước, vùng lãnh thổ.
Về công nhận lẫn nhau hộ chiếu vaccine, ưu tiên các nước và vùng lãnh thổ.
Thực hiện trong hai giai đoạn thí điểm nêu trên.
Trước tình trạng số ca tử vong đứng đầu cả nước trong nhiều ngày.
Thành phố Hồ Chí Minh đang lên kế hoạch giảm nguy cơ tử vong do COVID-19 cho các bệnh nhân có nguy cơ cao.
Kế hoạch cụ thể của thành phố Hồ Chí Minh là gì?
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Thành phố lập danh sách người trên 65 tuổi.
Có bệnh nền để xét nghiệm, tiêm vaccine, kịp thời chăm sóc và điều trị.
Nếu mắc COVID-19, giảm nguy cơ tử vong.
Nội dung trên trong công văn do Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức ký.
Nhằm tập trung nguồn lực bảo vệ sức khỏe người trên 65 tuổi và người có bệnh nền.
Hạn chế thấp nhất tỷ lệ mắc và tử vong do Covid-19.
Giai đoạn đầu tiên của chiến dịch, từ ngày 7 đến ngày 31 tháng 12.
Sau đó sơ kết và rút kinh nghiệm để triển khai trong năm hai nghìn.
Với kế hoạch này, thành phố lập danh sách gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ gồm.
Trên 65 tuổi, bệnh nền để triển khai lấy mẫu, mỗi người được lấy mẫu xét nghiệm nhanh hai lần.
Cách nhau 3 ngày nếu lần một âm tính. Thời gian hoàn thành xét nghiệm trước ngày 18 tháng 12.
Những người thuộc nhóm nguy cơ chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine sẽ được thành phố.
Đẩy nhanh tiêm vaccine lưu động, sẽ đến tận nhà tiêm cho người không thể đi lại.
Người thuộc nhóm nguy cơ cũng được.
Tổ và trạm y tế tập trung chăm sóc, phát thuốc kháng virus và điều trị khi test nhanh dương tính.
F sẽ được ngành y tế tư vấn, thăm hỏi từ xa, cấp cứu kịp thời khi bệnh nhân chuyển nặng.
Ngành y tế phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông triển khai tổng đài 1022 tư vấn và hướng dẫn.
Cho người F thuộc nhóm nguy cơ khi cần hỗ trợ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các chuyên gia cho rằng tình hình F0 tăng ở thành phố chưa đáng lo ngại.
Chỉ cần tập trung bảo vệ nhóm người lớn tuổi, bệnh nền bởi tỷ lệ tử vong ở nhóm này còn cao.
Ngày qua, số ca mắc mới tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 19% so với nửa tháng trước.
Số nhiễm hàng ngày từ 7 tháng 11 vượt 1.000 ca, có khi lên đến hơn 1.800 ca vào ngày 26 tháng 11.
Tỷ lệ nhiễm trên 100.000 dân trong tuần qua tăng từ 93,8 lên 100.
Đánh giá tình hình thành phố Hồ Chí Minh, Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng.
Trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp hcm cho rằng.
Tỷ lệ ca mắc mới trên 100.000 dân tại thành phố không cao so với nhiều quốc gia khác.
F tăng phù hợp với tình hình thành phố mở cửa, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch và phục hồi.
Phát triển kinh tế xã hội, các hoạt động trở lại nhộn nhịp, doanh nghiệp tái sản xuất.
Vấn đề đáng quan ngại là số ca tử vong còn cao, ông Dũng nói.
Tiến sĩ bác sĩ Lê Quốc Hùng, trưởng khoa Bệnh viện Nhiệt đới Bệnh viện Chợ Rẫy nhận định.
F tăng khi nới giãn cách là điều đã nằm trong dự đoán.
Về mức độ tăng, sau một thời gian tăng từ vài trăm lên hơn 1.
Thì đây gần như là ổn định ở khoảng 1.300 đến 1.500, không ghi nhận sự tăng đột biến.
Điều này cho thấy F tăng nhưng vẫn trong giới hạn cho phép, kiểm soát được.
Bác sĩ Hùng nói và thêm rằng quan trọng là phải tiếp tục khống chế tỷ lệ tử vong.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 cũng cho rằng.
Số ca nhiễm tăng là tất yếu trong bối cảnh thành phố mở cửa.
Với chủng virus mới, nếu khống chế được số ca tử vong.
Việc tăng ca nhiễm là điều tốt vì sẽ tạo ra miễn dịch cộng đồng.
Bác sĩ lưu ý, nếu chẳng may mắc Covid-19, những người bệnh nền lớn tuổi phải tiếp cận ngay.
Với các cơ sở y tế để điều trị kịp thời, không chủ quan.
Những người này cần được sử dụng sớm các thuốc kháng virus.
Bên cạnh đó, Phó giáo sư Dũng khuyến cáo người bệnh không tùy tiện lạm dụng thuốc corticoid.
Tức thuốc kháng viêm, kháng đông, kháng sinh theo các toa thuốc được chia sẻ trên mạng.
Mà cần tuân thủ chỉ định của bác sĩ.
Dùng corticoid sớm ngay từ ban đầu, dùng với liều lượng không phù hợp có thể gây nguy hiểm.
Phó giáo sư Dũng nói.
Giai đoạn mở cửa với mức độ giao lưu tiếp xúc nhiều như hiện nay.
Chuyên gia khuyên mọi người cần tăng cường phòng hộ, tuân thủ nghiêm ngặt 5K.
Những người trẻ khi ra đường cần nhớ đến người thân, người thuộc nhóm nguy cơ.
Mà mình thường xuyên tiếp xúc để không buông lỏng ý thức phòng tránh lây nhiễm.